Thành phố Đà Nẵng vừa tổ chức tôn vinh 38 doanh nghiệp chăm lo tốt đời sống người lao động năm 2019.
Đây là hoạt động thiết thực nhằm ghi nhận và khích lệ các doanh nghiệp tiếp tục chăm lo tốt hơn nữa đời sống.
Việc làm, phúc lợi cho đoàn viên công đoàn và người lao động.
Từ năm 2016 đến nay, Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng đã tổ chức chương trình tôn vinh doanh nghiệp chăm lo tốt đời sống người lao động.
Nhằm ghi nhận và giới thiệu những doanh nghiệp có cách làm hay, có chế độ phúc lợi tốt.
Để ngày càng lan tỏa những mô hình tốt trong cộng đồng doanh nghiệp.
Tính đến nay đã có hơn 150 doanh nghiệp được Ủy ban nhân dân thành phố tôn vinh khen thưởng.
Riêng năm 2019, 38 doanh nghiệp được tôn vinh chính là những doanh nghiệp tiêu biểu nhất được xét chọn từ 51 hồ sơ đề cử.
Sau khi lấy ý kiến của 6 cơ quan quản lý nhà nước liên quan đến lao động.
Nét khác biệt năm nay là chỉ xét đối với những doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước.
Đơn vị sự nghiệp ngoài công lập có tổ chức công đoàn trực thuộc các cấp công đoàn thành phố.